Kết luận về tình hình kinh tế xã hội tại phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 5 năm hai nghìn.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã thông báo ngay sau chuyến công tác tại Hoa Kỳ.
Thủ tướng đã ký chỉ thị số 24 yêu cầu các thành viên chính phủ thống nhất thực hiện quyết liệt các giải pháp.
Để phấn đấu đạt tăng trưởng 6,7.
Thủ tướng yêu cầu các cấp, các ngành, các địa phương trong cả nước, kể cả các tập đoàn, tổng công ty.
Các cơ quan sự nghiệp có liên quan đóng góp vào mục tiêu tăng trưởng, kiềm chế lạm phát.
Và các chỉ tiêu khác mà Quốc hội, Trung ương đã giao cho Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ thực hiện.
Thủ tướng yêu cầu những nhiệm vụ giải pháp trong chỉ thị 24, nhất là ra lại 31 mặt hàng sản phẩm.
Để đẩy mạnh sản xuất kinh doanh sẽ được giao cho từng đơn vị.
Chính phủ đồng ý chủ trương phải tăng cường kiểm tra đôn đốc báo cáo.
Giao cho tổ công tác tập trung đôn đốc thực hiện chỉ thị của Thủ tướng.
Bộ Tài chính, Ngân hàng Nhà nước báo cáo các giải pháp tháo gỡ khó khăn.
Thúc đẩy tăng trưởng theo lĩnh vực được phân công.
Là đối với ngân hàng nhà nước, một mặt thì các đồng chí đảm bảo cái tăng mức tín dụng.
Vượt mức kế hoạch, cơ cấu tín dụng hợp lý.
Đề nghị anh Huệ chủ trì giải quyết gói tín dụng hỗ trợ tiêu dùng và nhà ở.
Đồng thời, ngân hàng nhà nước xem xét nghiên cứu việc quy động.
Phù hợp nguồn vốn vàng ngoại tệ trong dân.
Cái này chủ trương của chính phủ nhiều lần, mà đặc biệt là lần này đã có nghị quyết trung ương.
Tôi đề nghị với thống đốc sớm đề xuất.
Và đặc biệt đảm bảo tăng trưởng tín dụng vượt mức 18% để thúc đẩy tăng trưởng.
Thủ tướng lưu ý hiện có tồn tại lớn trong đầu tư xây dựng cơ bản.
Đó là vốn đầu tư công, giải ngân chậm, còn một số nguồn vốn chưa xử lý được. Liên kết chúng tôi ương.
Đầu tư theo dõi, phối hợp Bộ Tài chính kiểm tra.
Chặt chẽ tình hình phân bổ do vốn thực hiện kế hoạch đầu tư công 17 và 5 năm.
Không có tình trạng chậm giao bất cứ khoản nào, kể cả các chương trình mục tiêu có liên quan.
Và đặc biệt cũng không để tình trạng vi phạm pháp luật về đầu tư công.
Thì cái này là cái khâu mà chúng ta thấy rằng là giao cũng đã chậm nhưng mà giải ngân càng chậm hơn.
Đây là một nguyên nhân rất tồn tại mà chúng ta cần khắc phục trong cái hội.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Kế hoạch Đầu tư, các bộ ngành địa phương theo dõi sát.
Kịp thời tháo gỡ khó khăn vướng mắc trong thực hiện các cơ chế chính sách pháp luật về đầu tư.
Kinh doanh, phát triển doanh nghiệp, giảm bớt thuế, phí, coi đây là điều kiện tăng trưởng.
Thủ tướng đề nghị các ngành cần coi tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp là nhiệm vụ chính trị của mình.

Thủ tướng đồng ý chủ trương cho xuất khẩu lấy vốn, không để ứ đọng các sản phẩm tồn kho kéo dài.
Đề nghị các bộ ngành địa phương cần tiếp tục đẩy mạnh cải cách thủ tục hành chính.
Tạo thuận lợi hơn nữa cho kinh doanh, đề xuất các hàng rào kỹ thuật phù hợp để kiểm soát nhập khẩu.
Góp phần thúc đẩy bảo vệ sản xuất và tiêu dùng trong nước.
Thủ tướng đề nghị các mục tiêu về nông nghiệp, công thương, giao thông vận tải.
Văn hóa thể thao du lịch, khoa học công nghệ, xây dựng và các tỉnh, thành phố.
Cần có phương án cụ thể để triển khai chỉ thị 24 để xử lý vấn đề tăng trưởng.
Thủ tướng đề nghị hai thành phố lớn là Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Phải đi đầu trong việc chuyển 5 triệu hộ kinh doanh cá thể lên doanh nghiệp.
Để có thể quản lý nguồn thu và tổ chức sản xuất một cách hợp lý.
Các bộ ngành địa phương cần có hành động cụ thể để đạt được mục tiêu tăng trưởng 6,7% đã đề ra trong năm.